Tại một số địa phương của tỉnh Yên Bái thường xuyên xảy ra tình trạng tụ tập đánh bạc.
Điều này đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Riêng trong năm 2019, thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã thực hiện 9 chuyên án.
Phá án thành công 37 vụ cờ bạc số đề.
Đây là 31 đối tượng vừa bị công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái bắt quả tang.
Khi đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại thôn Nhược, xã Châu Quế Hạ, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 40 triệu đồng, một bộ bát đĩa, bốn quân vị và rất nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cũng trong thời gian này, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã đấu tranh triệt phá hàng chục tụ điểm cờ bạc.
Với hàng trăm đối tượng bị bắt, thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Theo tài liệu điều tra của cơ quan công an cho thấy, hầu hết các tụ điểm bị lực lượng công an triệt phá đều diễn ra tại các vùng nông thôn hẻo lánh. Dịp cuối năm này thu hoạch sắn nên là người dân thường thường là thời điểm này là thu hoạch thì cũng đã có tiền, nên là một số đối tượng là có vai trò tổ chức.
Hệ lụy của nạn cờ bạc kéo theo là việc cho vay nặng lãi, nợ nần gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc đấu tranh triệt xóa của lực lượng chức năng.
Thì người dân cần nâng cao nhận thức, không để các đối tượng cờ bạc rủ dê lôi kéo tham gia, tránh tình trạng tiền mất tật mang.